Các đơn vị y tế trên địa bàn Hà Nội có khả năng triển khai 5.000 giường bệnh cách ly để điều trị cho người bệnh nhiễm COVID-19.
Đây là thông tin từ Sở Y tế Hà Nội.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19, Sở Y tế Hà Nội cho biết các đơn vị y tế trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Có khả năng triển khai được 5 giường bệnh cách ly để điều trị cho người bệnh nhiễm covid mười chín.
Theo kế hoạch, khi dịch bệnh xảy ra trên địa bàn với số lượng trên 3 giường bệnh.
Thành phố sẽ thành lập bệnh viện giã chiến và có phương án huy động y bác sĩ và bố trí giường bệnh điều trị.
Hiện nay Sở Y tế phối hợp với Bộ Tư lệnh Thủ đô đã hoàn thiện phương án thành lập hai bệnh viện dã chiến.
Và trình Ủy ban nhân dân thành phố phê duyệt.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tính đến 15 h ngày 28 tháng 2, Hà Nội chưa ghi nhận trường hợp nào dương tính với covid mười chín.
Có 85 trường hợp nghi ngờ nhiễm covid mười chín được giám sát tại bệnh viện, trong đó có 84 trên 85 trường hợp có xét nghiệm âm tính.
Hiện chỉ còn một trường hợp đang được cách ly theo dõi chặt chẽ tại bệnh viện.